Đảng bộ tỉnh Ninh Bình đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Ninh Bình lần thứ 22.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư tham dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội còn có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Kế thừa thành tựu phát triển của tỉnh trong các nhiệm kỳ qua.
Đảng, chính quyền, quân và dân tỉnh Ninh Bình quyết tâm nỗ lực phấn đấu.
Chung sức đồng lòng xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Phát huy dân chủ, sức mạnh đoàn kết của toàn dân, khơi dậy ý chí, khát vọng.
Giá trị lịch sử, văn hóa, con người cố đô Hoa Lư.
Xây dựng Ninh Bình thành trung tâm du lịch của cả nước.
Phấn đấu đến năm 2025 là tỉnh phát triển trung bình khá.
Đến năm 2030 trở thành tỉnh khá của khu vực đồng bằng sông Hồng.
Sáng ngày 21 tháng 10, Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 20.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội dự và chỉ đạo đại hội.
Đồng chí Tòng Thị Phóng ghi nhận, biểu dương những kết quả mà Đảng bộ tỉnh Quảng Ngãi.
Đạt được trong nhiệm kỳ qua, đồng thời đề nghị Đảng bộ tỉnh cần đặc biệt quan tâm công tác xây dựng Đảng.
Vì đây là nhiệm vụ then chốt.
Bên cạnh đó, khẩn trương rà soát, bổ sung hoàn thành quy hoạch.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Báo cáo chính trị nêu rõ năm 2020, GDP bình quân đầu người ước đạt gần 2.800 đô la Mỹ.
Một số dự án lớn đề ra trong nghị quyết 19 và các nghị quyết chuyên đề đến nay cơ bản đã hoàn thành.
Đưa vào sử dụng, tạo diện mạo mới cho tỉnh nhà.
Ngày 21 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố Đà Nẵng lần thứ 22.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ qua, trong bối cảnh có nhiều khó khăn thách thức.
Phải khắc phục những khuyết điểm, sai phạm và bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi đại dịch COVID-19.
Nhưng nhờ sự đoàn kết, năng động sáng tạo và quyết tâm chính trị cao.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố vẫn luôn kiên cường, vững vàng đi lên.
Nỗ lực phấn đấu đạt được kết quả quan trọng, khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Đồng chí Trương Hòa Bình lưu ý trong nhiệm kỳ tới, Đảng bộ thành phố cần tiếp tục quán triệt.
Và xác định công tác xây dựng Đảng, chính quyền, hệ thống chính trị trong sạch.
Vững mạnh, tiên phong trong đổi mới là mục tiêu nhiệm vụ then chốt.